xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo

khoa học công nghệ hệ thống của nga vì thế cũng cùng với nhau để nghiên cứu phát triển

Nhà khoa học Nga trong thời gian vừa qua đã hỗ trợ Việt Nam trong việc triển khai nhiều chương trình hợp tác về khoa học công nghệ, cũng như đã đồng ý chuyển giao những công nghệ được nghiên cứu, phát triển và đang ứng dụng tốt tại Nga cho Việt Nam. Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, các nhà khoa học tiếp tục chuyển giao thêm nhiều công nghệ.
và ứng dụng tại việt nam trong thời gian tới
Việc ký thỏa thuận hợp tác sẽ giúp chúng tôi đẩy nhanh tốc độ và đưa được nhiều công nghệ mới.
Của Nga đến Việt Nam, trong đó có công nghệ thực phẩm, công nghệ xử lý môi trường.
Y tế và nhiều công nghệ hiện đại khác. Trong thỏa thuận đã chi tiết hóa các nhiệm vụ cụ thể.
Mà hai bên sẽ thực hiện trong thời gian tới và tôi hy vọng những công nghệ này sẽ giúp.
Người dân Việt Nam có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Theo kế hoạch trong thời gian tới, các nhà khoa học và chuyên gia của Liên bang Nga.
Sẽ sang Việt Nam đào tạo, chuyển giao trực tiếp các công nghệ mới này.
Với chủ đề Khuyến đọc sách hay, ngày 15 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Viện Giáo dục IRED đã tổ chức trao giải Sách hay năm 2019.
Cho các tác phẩm xuất sắc nhất ở 7 hạng mục sách.
Từ năm 2011 đến nay, Viện Giáo dục iRed đã 9 lần tổ chức giải sách hay.
Đây là hoạt động ý nghĩa, góp phần lan tỏa những giá trị tri thức.
Thu hút được sự quan tâm của mọi người đến với sách và đọc sách.
Ban tổ chức đã chọn được 11 tác phẩm viết và dịch phẩm hay nhất để trao giải.
Ở 6 hạng mục gồm nghiên cứu, giáo dục, kinh tế, quản trị, văn học, thiếu nhi.
Ngoài ra năm nay, để nâng cao văn hóa đọc và kéo người trẻ gần với.
Sách, giải sách hay có thêm một hạng mục mới là sách cho người trẻ do cộng đồng.
Sách trẻ bình chọn và trao giải cho 10 tác phẩm thuộc hai nhóm kinh điển và đương thời.
Các tác phẩm đạt giải đều mang thông điệp góp phần nâng cao dân trí.
Thông qua các hoạt động đa dạng liên quan đến đọc sách.
Từ đó lan tỏa tri thức từ những cuốn sách hay, đồng thời gợi mở những xu hướng.
Đọc sách, viết sách, dịch sách và làm sách tiến bộ trong xã hội. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.